Khi thấy khói bốc lên từ ngôi nhà, người dân đã hô hoán cùng nhau dập lửa.
Tuy nhiên do chủ nhà đi vắng khóa cửa nên công tác chữa cháy ban đầu gặp nhiều khó khăn.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã điều động 4 xe và hàng chục chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 20 phút, các chiến sĩ đã dập tắt được đám cháy.
Mặc dù ngành chức năng và người dân đã nỗ lực cứu nạn cứu hộ, nhưng hai cháu nhỏ mắc kẹt trong nhà đã tử vong.
Vụ cháy cũng làm cháy một phần các căn nhà xung quanh, hiện nguyên nhân đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng nhiều đợt mưa lũ xảy ra, trong nhiều ngày qua một số tỉnh miền Trung đã bị ngập lụt, ảnh hưởng tới công tác chuẩn bị Tết cho người dân.
Tại tỉnh Phú Yên, mưa lũ cùng với các công trình hồ chứa nước Đông Tròn xả lũ nên đến sáng ngày hôm qua 26 tháng 1.
Nhiều khu vực trũng thấp ở hai xã An Định và An Nghiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên bị ngập úng cục bộ.
Tuy không gây hư hại về nhà cửa, nhưng nước lớn đã gây ngập hơn 600 mét tuyến đường DT 650 với mực nước ngập cao từ 0,6 đến 0,8 mét.
Hai tuyến giao thông liên xã tại hai thôn Phong Hậu và Định Phong, xã An Định, huyện Tuy An cũng bị ngập sâu từ 0,3 đến 0,5 mét.
Khiến việc đi lại của người dân trong dịp cận Tết gặp nhiều khó khăn.
Đáng chú ý tại hai xã An Định và An Nghiệp, nước lớn còn gây ngập úng hơn 650 hecta lúa vụ.
Đông xuân đã gieo xạ được từ 6 ngày đến 1 tháng tuổi.
Mực nước trong chân ruộng đến sáng ngày 26 tháng 1 vẫn ở mức từ 0,8 đến 1,2 mét.
Ít nhất là khoảng từ 70% trở lên diện tích của đông xuân bị ngập úng chết non trên đồng ruộng.
Thưa quý vị và các bạn, thịt mỡ dưa hành, câu đối đỏ, cây nêu tràng pháo, bánh chưng xanh.
Nói đến Tết thì dường như trong mỗi chúng ta không thể thiếu hình ảnh của chiếc bánh chưng xanh.
Thế nhưng ngày nay trong sự tất bật bộn bề của cuộc sống thì đã xuất hiện nhiều người.
Nhiều cơ sở chuyên gói bánh chưng và họ được xem là những người mang hương vị Tết đến với mọi nhà.
Thôn Na Trung, xã Cẩm Thạch, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã nhiều năm nay xuất hiện một nghề mới, nghề nấu bánh chưng.
Một nghề không quá cầu kỳ phức tạp nhưng đã giải quyết việc làm cho hàng chục.
Thậm chí là cả trăm lao động.
Với thu nhập khá cao. Người trẻ giang làm lá, người gói bánh hay người canh bếp.
Tất cả đều tất bật.
Có năm riêng dịp Tết, 3 đến 4 nghìn bánh chưng đã được ra lò từ đây.
Cách đây khoảng 3 năm thì chưa ai làm thì về học hỏi từ ông già nhà thì ông bảo là thì về làm nghề bánh chưng, nghề cổ truyền thì về ở đấy thì cùng tạo thu nhập cho gia đình là đỡ khó khăn hơn thì nhân công dân làng ở đấy cũng được khoảng vài chục nhân công là có công việc để làm để kiếm thêm thu nhập.
Để cho cái ngày Tết có cái hương vị của cổ truyền của Việt Nam.
Có cái bánh chưng là cái sản phẩm không thể thiếu ở trong mọi cái gia đình.
Còn tại khách sạn Công đoàn Thiên Cầm, gần 6 năm nay.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, đơn đặt hàng thường lên đến trên 20.000 chiếc bánh.
Chính vì vậy, bắt đầu từ sau ngày 15 tháng Chạp.
Người làm đã tất bật với việc chuẩn bị nguyên liệu cho việc gói bánh.
Có thời điểm, riêng bộ phận gói bánh đã lên tới vài chục người.
Tạo thêm việc làm và thu nhập cho nhiều lao động địa phương.
Những lúc gần Tết thì cái tiền lương, tiền công thì của họ thì.
Một ngày mà họ làm trong những cái ngày gần Tết thì có thể đạt tới 600.000.
700.000, có người giỏi thì 800.000 trên một ngày.
Nắm bắt được tâm lý muốn lưu giữ hương vị Tết truyền thống trong cuộc sống hiện đại.
Nhiều năm nay, dịch vụ gói bánh chưng đã xuất hiện phổ biến.
Trong sự ồn ã ngược xuôi của cuộc sống hiện đại.
Những người thợ làm bánh luôn cảm thấy hạnh phúc vì đã đưa Tết đến với mọi nhà.
Góp phần giúp gìn giữ hồn quê trong cái Tết Việt.
Đối với những người làm nghề nấu bánh chưng.
Bao giờ Tết cũng đến sớm hơn thường lệ.
Và họ cũng lại là những người nghỉ Tết muộn nhất.
Thêm một nghề, thêm thu nhập, thêm sự sung túc.
Nhưng với họ còn là niềm vui khi được chung tay góp phần làm nên phong vị Tết.
Cho mọi nhà, mọi người.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng tôi xin được chia sẻ một nơi đón Tết đặc biệt, nơi mà ở đó những người đã mắc phải những sai lầm.
Đang phải trả giá bằng những bản án của pháp luật trong các trại giam, trại tạm giam.
Vâng, có lẽ đấy là điều mà bất cứ chúng ta đều không mong muốn.
Nhất là trong những khoảng thời gian như ngày hôm nay.
Thì mong ước của các phạm nhân được trở về đón Tết bên gia đình.
Người thân lại càng lớn lao hơn.
Và để chia sẻ với những tâm tư tình cảm đó.
Thì ở tại các trại giam, trại tạm giam đều tổ chức những hoạt động vui xuân đón Tết.
Để phần nào vơi đi nỗi nhớ trong các phạm nhân.
Và ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại trại giam Suối 2, Bộ Công an.
Không khí Tết đã về đến từng buồng giam tại trại giam Suối 2.
Bánh chưng, mâm ngũ quả và những đồ dùng trong những ngày vui Tết.
Ngày cận Tết, ai cũng có một tâm sự riêng.
Năm nay, việc tổ chức cho phạm nhân ăn Tết Nguyên đán.
Đã được ban giám thị trại giam Suối 2 triển khai từ rất.
Sớm, mọi công tác trang trí, phân trại, tổ chức các hoạt động trong 7 ngày Tết Nguyên đán.
Đã được phân công cho từng phân trại.
Chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ tất cả.
Trong đó là riêng về chế độ đối với phạm nhân.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị ngay từ ban đầu.
Trong đó là chuẩn bị cho phạm nhân ăn Tết rồi vui đón xuân.
Tất cả cái chế độ.
Đảm bảo đủ định lượng theo quy định của pháp luật.
Và nhất là cái đảm bảo vấn đề an toàn vệ sinh trong dịp Tết.
Và cái này thì chúng tôi đã xây dựng những kế hoạch rất cụ thể.
Nhân dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Trại giam Suối 2 đã đề nghị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho hơn 500 phạm nhân.
Đây là nguồn khích lệ kịp thời.
Giúp mỗi phạm nhân có thêm nghị lực vươn lên, sớm trở về đón Tết bên gia đình.
Cũng trong dịp Tết năm nay.
Hơn 200 suất quà ý nghĩa đã được ban giám thị trại giam Suối 2.
Tận tay trao cho các phạm nhân.
Đây là những phạm nhân tự quản đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được ban giám thị trại giam Suối 2 tin tưởng phân công.
Và các phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Không có thân nhân đến thăm.
Được sự quan tâm về chế độ Tết.
Cũng như là các chế độ ăn theo quy định của nhà nước.
Thì được sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước như vậy.
Thì cán bộ và giám thị ở trại giam rất chi quan tâm.
Rất sâu sát đến cái việc mà chăm lo đời sống cho các anh phạm nhân trong phân trại.
Nhưng bản thân tôi thì tôi cũng có cảm nhận là Tết năm nay.
Tôi cảm giác rất chi là không còn nhớ nhà nữa.
Mỗi phạm nhân chúng tôi thì trong thời gian Tết này thì thường là.
Ai cũng có một cái mong mỏi, một cái niềm tin nó khát khao lắm.
Là muốn là hoàn thành tốt cái công cuộc cải tạo.
Và sớm được trở về với cả gia đình và xã hội.
Mong ngày Tết thì tôi chúc mọi người trong gia đình tôi sức khỏe, dồi dào, an lành.
Những trò chơi dân gian được tổ chức ngay trong các phân trại.
Đầy ắp những tiếng cười, reo hò, cổ vũ.
Những tiết mục văn nghệ cây nhà lá vườn của chính các phạm nhân biểu diễn.
Tết về, những con người có chung một hoàn cảnh.
Lại sát bên nhau hơn, chia cùng nhau niềm vui và cả những nỗi buồn.
Để ngày mai, khi bước sang năm mới, họ lại động viên nhau cố gắng cải tạo.
để ngày trở về không còn xa

người đông dân thêm lúa ngọt
Thưa quý vị, tặng quà Tết cho người nghèo là hoạt động hướng về cộng đồng.
Đã và đang được lực lượng công an phối hợp với các đơn vị cá nhân tổ chức thường xuyên.
Với mong muốn mang đến một mùa xuân ấm áp, một cái Tết thật ý nghĩa đối với người nghèo.
Và ngay sau đây là hoạt động thăm tặng quà của các lực lượng công an tại tỉnh Bình Định và Trà Vinh.
Vừa qua, Đoàn Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân do Trung tướng Nguyễn Xuân Mười dẫn đầu.
Đã đến thăm và tặng 200 suất quà cho bà con hai xã Cát Trinh, huyện Phù Cát và xã Mỹ Quang, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Bị thiệt hại nặng nề về nhà cửa, tài sản trong đợt lũ vừa qua.
Đây là món quà nhỏ nhằm chia sẻ khó khăn, giúp bà con có điều kiện đón Tết Đinh Dậu 2017 vui vẻ đầm ấm.
Cũng trong đợt này, đoàn đã tặng 50 triệu đồng cho Công an tỉnh Bình Định và 20 triệu đồng cho Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ một phần khó khăn cho cán bộ chiến sĩ bị thiệt hại trong đợt lũ vừa qua.
Thanh tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Trà Vinh tổ chức trao tặng 100 phần quà cho người dân nghèo ở xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành.
Mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng, gồm gạo, bột ngọt, dầu ăn và 300.000 đồng tiền mặt.
Được biết, Hòa Thuận là một trong những xã nghèo của huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh với hơn 30% số hộ là đồng bào dân tộc Khmer.
Đời sống người dân phần lớn phụ thuộc vào kinh tế nông nghiệp nên những phần quà sẽ giúp cho bà con tại đây có một cái Tết ấm áp hơn.
Những ngày cận Tết Nguyên đán, không khí lạnh bao trùm toàn Bắc Bộ, đặc biệt là ở vùng núi cao.
Tuy nhiên, cái giá lạnh đó như được xua tan trong lòng những người dân vùng cao bởi những chuyến hàng chở quà từ thiện liên tục được chuyển lên giúp đồng bào vượt qua mùa đông buốt giá.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về một chuyến thiện nguyện hết sức nghĩa tình của cán bộ, giáo viên và học viên trường Đại học Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an tại huyện biên giới tỉnh Hà Giang vừa qua.
10 giờ sáng, thời tiết tại xã Sủng Tráng, huyện Giáp Biên, Yên Minh, tỉnh Hà Giang vẫn dày đặc sương mù và giá rét tê tái.
Chuyến xe chở quà Tết sau khi vượt qua hơn 100 km đường đèo núi và lầy lội đã đến được trường tiểu học xã Sùng Tráng.
Các cán bộ và học viên trong đoàn bắt tay ngay vào việc chuyển hàng xuống trong ánh mắt háo hức của hơn 100 giáo viên và học sinh ngôi trường này.
Hàng trăm món quà gồm áo ấm, mũ len.
Chiếu chăn ấm, bàn ăn, bàn học và sách vở cùng kẹo bánh được tặng ngay đến tận tay các em và giáo viên ba cấp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở xã Sùng Tráng.
Cháu được áo và được dép và mũ, cháu mặc rất ấm và cháu rất vui vì được các bác các chú tặng, cả ở các bác các chú đã tặng.
Chúng tôi cũng rất là xúc động.
Chưa nhiều.
Quà quý giá của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, mặc dù rất là xa.
Các anh, các chị, đặc biệt là thầy phó hiệu trưởng trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cũng đã dành tình cảm đến chia sẻ cho các cháu học sinh cũng như là các thầy cô giáo, chính quyền địa phương.
Đây cũng là góp một phần sức lực rất là lớn cho các cháu trong mùa đông giá rét này.
Chúng tôi cũng xin hứa với đoàn là sẽ tiếp tục sử dụng những món quà, những cái bàn ghế của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đúng mục đích và hiệu quả nhất.
Được biết, chuyến hàng từ thiện mang tên Áo ấm mùa đông xuân yêu thương với hàng trăm mặt hàng thiết thực này là do toàn thể cán bộ giáo viên, học viên và đặc biệt là đoàn thanh niên trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đóng góp đã thành truyền thống từ nhiều năm qua.
Hơn nữa là một đơn vị đào tạo nên tất cả các chuyến hàng từ thiện được trường chọn đến với các điểm trường vùng sâu, vùng xa đang thực sự khó khăn.
Đối với chúng tôi thì công tác tình nguyện từ thiện thì đã được thực hiện rất nhiều năm.
Thế và khi chúng tôi đến với các điểm trường thì được sự đón nhận của các thầy cô giáo, của các em học sinh.
Cán bộ giáo viên nhà trường cũng rất là vui.
Mình đã được đóng góp, chia sẻ những khó khăn đối với các thầy cô giáo và học sinh tại các cái điểm trường.
Và cũng nhân dịp những cái thời gian mà chuẩn bị đón Tết thì cũng mong chia sẻ với các em những cái khó khăn.
Và tránh được một cái mùa đông lạnh giá ở các cái vùng cao.
Và chúng tôi mong muốn rằng chương trình này sẽ được tiếp tục làm hàng năm.
Với truyền thống lá lành đùm lá sách, các chương trình thiện nguyện như chương trình Áo ấm mùa đông xuân yêu thương.
Của Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy mang ý nghĩa xã hội rất lớn.
Tết năm nay, các em học sinh ở đây sẽ ấm áp hơn với áo mới và chăn ấm được tặng.
Có vở mới để viết, có thêm bàn ghế mới để học.
Và càng ý nghĩa hơn khi các em cảm nhận được đó là tấm lòng chia sẻ của người miền xuôi nói chung.
Của các cán bộ chiến sĩ, học viên, lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đến đồng bào vùng cao còn gặp bao khó khăn, nhọc nhằn trong cuộc sống và học tập.
Từ xa xưa cho đến nay, các tộc người Thái, Mường, Tày ở khu vực Tây Bắc.
Thường sử dụng cây nêu vào dịp lễ Tết để đánh dấu lãnh thổ.
Và cũng là biểu tượng thể hiện quan niệm nhân sinh về vũ trụ.
Đối với đồng bào Mường ở xã Sơn A, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tập quán ấy vẫn được giữ gìn và phát huy phù hợp với đời sống văn hóa mới.
Từ bao đời nay, cứ vào dịp.
Tháng Chạp âm lịch, các cụ cao tuổi ở 12 thôn bản của xã Sơn A, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Lại tổ chức lễ trồng cây nêu tại nhà văn hóa thôn bản.
Năm nay, người dân được mùa, đời sống no ấm hơn.
Nên cây nêu đã được các cụ chuẩn bị rất nhiều hình tượng để trang trí.
Đó vừa là biểu tượng để thông báo với bản làng con cháu xuân đã đến, Tết đã về.
Vừa thông báo với các vị tổ tiên, thần linh về thành quả lao động sản xuất của dân bản.
Mời các vị về vui chơi cùng con cháu.
Mong muốn làm sao để giữ gìn được cái nhất là cái bản sắc, để giữ mọi sự đoàn kết.
Các dân tộc là làm thế nào là cũng mong muốn được cái sự là vui vẻ, bình yên.
Trước đây, mỗi dịp xuân đến Tết về, mỗi gia đình người Mường ở Sơn A.
Đều làm một cây nêu.
Cùng với thời gian, quá trình phát triển của đời sống kinh tế xã hội.
Việc làm nhiều cây nêu cũng gây lãng phí, tốn kém vật liệu và công sức của nhân dân.
Để bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Xã Sơn A đã chỉ đạo hội người cao tuổi vận động các tri hội hàng năm tổ chức trồng một cây nêu.
Tại nhà văn hóa thôn bản.
Thế còn hiện nay thì trong cái đời sống mới thì nói chung là các gia đình thì cũng không dựng cây nêu nữa.
Nhưng mà dựng ở chỗ tập thể.
Như hôm nay chúng ta nhìn thấy, tức là đây là một cái việc làm mà đã giao lại cho các cụ hội người cao tuổi.
Tức là tổ chức dựng cây nêu ở cái nhà cộng đồng, nhà sinh hoạt cộng đồng.
Để cho tất cả các con, các cháu tức là ra sinh hoạt tại nhà, sinh hoạt cộng đồng.
Để biết được cái truyền thống của ông cha.
Cây nêu của bản làng được dựng lên, ấy là xuân đã đến, Tết đã về.
Nhìn vào cây nêu, con cháu đi xa hay.
Du khách thập phương có thể đoán được thành quả lao động của nhân dân sau một năm lao động.
Từ ý nghĩa ban đầu là báo hiệu, đánh dấu lãnh thổ, cây nêu đối với người Mường Sơn A.
Giờ đã trở thành biểu tượng thể hiện quan niệm về vũ trụ có ý nghĩa nhân sinh sâu sắc.
Cây nêu tức là đến Tết thì gia đình nào cũng là coi như là phải có cái chủ.
Cái nêu mình là nêu là cái nhà của tôi, tức là gia đình của tôi ở đây.
Những cái này cái nọ là xâm phạm đến.
Đến mùng 7 Tết thì là người ta các cụ là hạ cây nêu.
Mùng 7 Tết tức là mình theo truyền thống tức là Tết khai hạ đấy, tức là hạ cây nêu xuống.
Sau đó là những cái sản vật đó là đem cúng tế một lần nữa và triển khai cho cái việc làm ăn của năm mới.
Ngày xuân, khi những bóng cờ đỏ sao vàng phấp phới, những cây nêu được dựng lên, đó là lúc bản làng Sơn A yên tâm vui Tết.
Hòa cùng với sự đổi thay của quê hương đất nước, cây nêu ngày Tết của người Mường Sơn A giờ đã không nhiều về số lượng mà hội tụ thành cây nêu lớn, cây nêu chung của cộng đồng.
Đó là sự cộng sinh, cộng cảm, là tinh thần đoàn kết, quyết tâm vượt qua khó khăn thử thách để xây dựng quê hương bản làng ngày càng giàu đẹp.
Thưa quý vị, nhiều năm nay những dòng tranh dân gian Việt Nam như tranh Hàng Trống, tranh Kim Hoàng gần như biến mất hoặc đã cận kề với nguy cơ thất truyền.
Việc phục hồi dòng tranh này tưởng như một nhiệm vụ bất khả thi, nhưng nhờ nỗ lực của những người tâm huyết với nghệ thuật, những tác phẩm mang hồn cốt dân gian này lại có dịp tái ngộ với công chúng.
Vâng, và trong số những người tâm huyết ấy thì không thể không nhắc tới chị Nguyễn Thị Thu Hòa, nhà sưu tập tranh, giám đốc Bảo tàng Gốm sứ Hà Nội.
Người đã lăn lộn khắp ba miền Bắc Trung Nam, mang về hàng nghìn tác phẩm tranh dân gian quý hiếm.
Bắt tay vào việc sưu tầm tranh dân gian đến nay đã tròn 10 năm.
Nhà sưu tầm Nguyễn Thị Thu Hòa đã có trong tay khoảng 1.500 mẫu vật tranh bản khắc.
Với những chuyến đi xuyên Việt của mình, con số này đến nay vẫn chưa dừng lại.
Hiện tại, nhà sưu tầm này đã có bộ sưu tập khổng lồ thuộc 12 dòng tranh dân gian như tranh Đông Hồ, tranh Kim Hoàng, tranh Hàng Trống, tranh Làng Sình.
Tranh dân gian nếu như mà mình chỉ sở hữu không mà mình không tăng thêm những cái giá trị thêm cho những cái dòng tranh đấy.
Thì nó cũng rất là phí.
Cho nên là những cái giá trị đấy nó sẽ tích lũy vào trong mỗi một bức tranh.
Và nếu như mà mình mà có thể là làm được những cái thông tin, tìm hiểu được, nghiên cứu kỹ hơn về những cái dòng tranh đó.
Thì nó sẽ là những cái tài sản vô giá bên cạnh những cái giá trị vật chất của tranh.
Đáng chú ý, trong bộ sưu tập khổng lồ của nhà sưu tầm Nguyễn Thị Thu Hòa là về tranh Kim Hoàng.
Dòng tranh kết hợp giữa tranh Đông Hồ và.
Tranh Hàng Trống này thất truyền đã lâu do nạn lụt lớn năm 1915 cuốn trôi mất khá nhiều ván in.
Cộng với mất mùa, đói kém khiến cho dòng tranh này suy thoái và hoàn toàn biến mất vào năm 1945.
Tranh kim hoàng được in nét đen trên giấy, rồi nghệ nhân dựa vào đó để sáng tạo màu sắc theo trí tưởng tượng của mình.
Vì thế, mỗi bức tranh lại có một sự phóng khoáng và diện mạo riêng, dù cùng được in ra từ một bản khắc.
Đây chính.
Là điểm được ưa chuộng nhất và mang đến những nét riêng, tươi mới, sáng tạo ở tranh Kim Hoàng.
Tranh Kim Hoàng ngày xưa ấy là chỉ có mỗi cái xóm này ngày xưa gọi là xóm Đình Vạn, thì có hai gia đình làm thôi.
Có tôi với ông cụ Trần Ất đấy là ngày xưa nhà nghèo thì cũng cứ đi làm mày mực thuê cho các cụ.
Sau các cụ làm xong thì mình lại lau bản in thôi.
Chứ còn sau này đến mãi thời đại sau này là mới nói.
Đến cái tranh Kim Hoàng thì không còn nữa.
Trong cái quá trình mà tôi về Kim Hoàng thì cũng đã được các cụ cao niên giúp đỡ rất là nhiệt tình.
bởi vì thực ra tranh bị thất truyền từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Cho nên là những người mà biết về tranh thì bây giờ cũng phải là 90 tuổi.
Thì dân làng Kim Hoàng đã tạo điều kiện để tôi có thể là có được cái cơ sở sản xuất tranh đầu tiên.
Theo nhận định của nhà sưu tầm tranh này, ở Việt Nam có khoảng 20 dòng tranh dân gian.
Nhưng có thể một số dòng tranh đã bị thất truyền.
Nên chị vẫn muốn dành thời gian tâm sức để tìm hiểu sưu tầm thêm.
Chị vẫn đang ấp ủ kế hoạch sẽ xuất bản một cuốn sách về tranh dân gian.
Cuốn sách tổng hợp những nghiên cứu của chị về các dòng tranh dân gian Việt Nam.
Trong hành trình đi tìm kiếm, sưu tầm suốt một thập kỷ vừa qua.
Sau này thì tôi nghĩ rằng là bởi vì là khi mà khoa học càng phát triển thì những cái hiểu biết người ta càng rộng hơn.
Thì nhiều khi là có những cái tín ngưỡng thì người ta sẽ bị thu hẹp lại.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Liên quan đến tội phạm tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Ngày hôm nay chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Truy nã ba đối tượng.
đối tượng hoàng văn hùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1980, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Vạc, xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m55, da trắng, lông mày xiên, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Hai đối tượng tiếp theo là Vũ Thị Nên và Dương Văn Hoạch.
Đều có hộ khẩu thường trú tại thôn Suốm, xã Dương Thành, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Trong đó đối tượng Vũ Thị Nên sinh năm 1973.
Còn đối tượng Dương Văn Hoạch, sinh năm 1972.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu như có thông tin về các đối tượng.
thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần tiếp theo của chương trình, theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tai nạn giao thông trên cả nước khiến 15 người chết trong ngày 29 Tết Đinh Dậu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo an toàn.
Cho những chuyến xe đêm ngày Tết ghi nhận tại tỉnh Điện Biên.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
ngày hai mươi sáu tháng một tức là ngày hai mươi sáu tháng một
29 tháng Chạp, Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Cả nước xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 15 người, bị thương 16 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 19 vụ.
Làm chết 13 người, bị thương 14 người.
Đường sắt xảy ra 3 vụ.
Làm chết hai người, bị thương hai người.
Đường thủy nội địa không xảy ra tai nạn giao thông.
Cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý gần 4.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước gần 3 tỷ đồng.
Trong ngày 29 Tết, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Đinh Dậu đã có 18 cuộc gọi và 8 tin nhắn của người dân phản ánh đến đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nội dung các cuộc gọi hầu hết phản ánh về tình trạng tự ý tăng giá vé, nhồi nhét khách, chạy quá tốc độ cho phép.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra xử lý triệt để nội dung các thông tin được phản ánh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định về làn đường đối với tuyến xe buýt nhanh.
Có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm gây cản trở hoạt động của xe buýt nhanh.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội cũng cần rà soát, đánh giá hiệu quả của tuyến xe buýt nhanh để có lịch trình, giá vé phù hợp.
Để giải quyết ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Thủ tướng cũng yêu cầu trong thời gian tới, thành phố Hà Nội phải hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách về quản lý đô thị Hà Nội.
Trong đó có nhiệm vụ hạn chế tăng dân số trong khu vực nội đô lịch sử.
Tập trung rà soát lại toàn bộ quy hoạch phát triển giao thông vận tải đô thị Hà Nội.
Rà soát lại toàn bộ các dự án xây dựng nhà cao tầng trong nội đô.
Phải chú trọng đầu tư xây dựng hệ thống giao thông, các nút giao thông xung quanh gần khu vực dự án trước khi đầu tư xây dựng công trình, thực hiện nghiêm quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội.
Các quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết đã được phê duyệt.
Trước mắt, Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và các bộ có liên quan.
Triển khai ngay các giải pháp để tổ chức giao thông dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu và lễ hội xuân 2023.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transico cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Transico tăng cường thêm 29 xe buýt một ngày tại 22 tuyến buýt.
Trong các ngày từ 25 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2, tức từ 29 Tết đến mùng 7 tháng Giêng, Transerco bố trí gần 10.400 lượt xe một ngày.
Sẵn sàng tăng cường giải tỏa hành khách tại các bến xe, đảm bảo đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân thủ đô.
Dự kiến trong dịp này lưu lượng hành khách sẽ tăng cao và dịp trước và sau kỳ nghỉ Tết.
Tập trung nhiều ở các bến xe Giáp Bát, Gia Lâm, Mỹ Đình, ga Hà Nội và các tuyến trục đường chính ra vào thành phố.
Đặc biệt các ngày mùng 5 và mùng 6 tháng Giêng là các ngày cao điểm cuối kỳ nghỉ Tết.
Dự kiến lượng khách tập trung ở các cầu bến và trên các tuyến ngoại thành và trung tâm thành phố sẽ tăng mạnh.
Do nhu cầu về quê ăn Tết tăng cao nên số lượng xe chạy đêm được các nhà xe tăng cường.
Điều này cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Vì vậy những ngày này, lực lượng cảnh sát giao thông cũng phải căng mình để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại đèo Tằng Quái, tỉnh Điện Biên.
Tại km 66 quốc lộ 279, từng lượt xe được hiệu lệnh dừng lại để cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Điện Biên kiểm tra hành chính.
Sau khi kiểm tra giấy phép lái xe, phiếu xuất bến cùng các giấy tờ có liên quan.
Lực lượng cảnh sát giao thông lại kiểm tra số lượng hành khách, thậm chí là kiểm tra nồng độ cồn của lái xe nếu phát hiện nghi vấn.
Trung bình mỗi lần dừng phương tiện để kiểm tra.
Mất khoảng 5 phút, dù không nhiều nhưng là thực sự cần thiết để đảm bảo cho hành khách có được chuyến đi an toàn.
Trong cái dịp lễ Tết này mình luôn.
Đảm bảo về cái số lượng người và cái quy định của luật giao thông nó đề ra.
Sau thời gian cao điểm xe khách qua đi, tổ tuần tra hôm nay lại tiến hành tuần tra kiểm soát cơ động trên tuyến được phân công.
tổ tuần tra hôm nay lại tiến hành tuần tra kiểm soát cơ động trên tuyến được phân công

nhằm đảm bảo giao thông thông suốt để những chuyến xe đêm về bến an toàn không để bà con nhân dân lỡ chuyến trong dịp tết